Quán triệt và triển khai nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội.
Và đảm bảo quốc phòng an ninh vùng Đông Nam Bộ đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo hình thức trực tuyến và trực tiếp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Cùng chủ trì hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự hội nghị có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể Trung ương.
Các tỉnh, thành phố trong khu vực.
Về phía Bộ Công an có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị, đồng chí Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã báo cáo những nội dung chủ yếu của nghị quyết và dự thảo chương trình hành động.
Của Ban cán sự Đảng Chính phủ triển khai nghị quyết.
Nghị quyết 24 nqtvk của Bộ Chính trị xác định vùng Đông Nam Bộ có vai trò vị trí chiến lược.
Đặc biệt quan trọng về chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh và đối ngoại của cả nước.
Đông Nam Bộ phải là vùng phát triển năng động, trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại, dịch vụ.
Giáo dục và đào tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, khoa học công nghệ.
Đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số hàng đầu cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Giữ vai trò quan trọng trong liên kết phát triển các vùng kinh tế khác.
Một số chỉ tiêu cụ thể đến năm 2030 của vùng Đông Nam Bộ, theo đó tốc độ tăng trưởng GDP bình quân.
Giai đoạn 2021-2030 đạt khoảng 8 đến 8,5%. Đến năm 2030, GDP bình quân đầu người theo giá hiện hành.
Đạt khoảng 380 triệu đồng, tương đương 14.500 đô la Mỹ. Tỷ trọng kinh tế số trong GRDP khoảng 30.
tỷ lệ đô thị hóa đạt khoảng bảy mươi bảy mươi
70 75%, 100% số xã đạt chuẩn nông thôn mới, bảo đảm vững chắc quốc phòng an ninh, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại.
Tiếp đó, hội nghị đã nghe đại diện Đảng đoàn Quốc hội báo cáo chương trình hành động thực hiện nghị quyết.
Tham luận của các bộ và các tỉnh thành phố trong khu vực.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Trình bày tham luận với chủ đề nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, góp phần bảo đảm ổn định an ninh chính trị.
Xây dựng xã hội trật tự kỷ cương, an toàn, lành mạnh, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị.
Để đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Củng cố vững chắc môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh, thuận lợi, góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết số 24 của Bộ Chính trị đang đặt ra cấp thiết hiện nay.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an chỉ đạo lực lượng Công an Nhân dân tập trung thực hiện các giải pháp trọng tâm.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp vùng Đông Nam Bộ triển khai nghiêm túc có hiệu quả các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Về bảo đảm quốc phòng an ninh, trọng tâm là nghị quyết số 24.
Của Bộ Chính trị. Tiếp tục triển khai quyết liệt các giải pháp kéo giảm 5% tội phạm qua từng năm, siết chặt quản lý nhà nước về cư trú, quản lý người nước ngoài, phòng cháy chữa cháy, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, quản lý vũ khí, vật liệu nổ, tuyên truyền vận động người dân tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, củng cố vững chắc môi trường an toàn, thuận lợi, trật tự, kỷ cương cho phát triển kinh tế xã hội. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.

quản lý vũ khí và điều lộ tuyên truyền vận động người dân tích cực tham gia đấu tranh phòng thủ tượng phạm
củng cố vững chắc môi trường an toàn thật lợi trật tự kỷ cương cho phát triển kinh tế xã hội
Phát triển toàn vùng và từng địa phương trong vùng. Phải khơi dậy và phát huy mạnh mẽ hơn nữa truyền.
sâu sắc mục đích ý nghĩa yêu cầu nội dung của nghị quyết tạo ra sự thống nhất cao trong nhận thức
ở tất cả các cấp các ngành về vai trò vị trí tầm quan trọng của vùng và liên kết vùng
liên kết vùng phải trở thành tư duy chủ đạo dẫn dắt sự phát triển toàn vùng và từng địa phương trong vùng
Đúng đắn và đầy đủ hơn nữa về vai trò, vị trí và tầm quan trọng đặc biệt của vùng.
Động lực phát triển lớn nhất, đầu tàu kinh tế mạnh mẽ nhất cả nước.
Ở tất cả các cấp ủy chính quyền và nhân dân trong vùng.
Phải xác định rõ tiềm năng, lợi thế và những khó khăn thách thức, những điểm nghẽn đối với chúng ta phải khắc phục.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh ở vùng có vai trò.

Đề ra các chính sách, biện pháp cụ thể, sát hợp, có tính khả thi cao.
Tạo sự chuyển biến có tính đột phá trong phát triển vùng.
Trên cơ sở đổi mới về tư duy, nhận thức, phải đẩy mạnh việc xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách phát triển vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đề nghị Chính phủ và các cơ quan ở Trung ương.
Cần tăng cường phối hợp với các địa phương trong vùng, khẩn trương xây dựng, hoàn thiện, ban hành.
Triển khai thực hiện luật pháp, chính sách ưu tiên có tính đặc thù cho phát triển vùng.
Tổ chức thực hiện thật tốt quy hoạch phát triển vùng giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Theo hướng xanh, bền vững và toàn diện, phù hợp với quy hoạch tổng thể quốc gia, bảo đảm tích hợp đa ngành.
Ngay sau hội nghị này, căn cứ vào nghị quyết và kế hoạch của Bộ Chính trị.
Sự chỉ đạo hướng dẫn của các ban Đảng Trung ương, các cấp ủy tổ chức Đảng và cơ quan ở Trung ương.
Cũng như các cấp ngành, cơ quan đơn vị trong toàn hệ thống chính trị của các địa phương trong vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng yêu cầu cần khẩn trương xây dựng kế hoạch hành động.
Chương trình học tập quán triệt và triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết gắn với tiếp tục đẩy mạnh.
Thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết Đại hội Đảng bộ các tỉnh.
Ban cán sự Đảng Chính phủ cần ráo riết chỉ đạo khẩn trương xây dựng.
Ban hành chương trình hành động triển khai thực hiện nghị quyết.
Giao nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành ở trung ương và các địa phương trong vùng.
Chương trình hành động phải bám sát các quan điểm tư tưởng chỉ đạo và nội dung của nghị quyết.
Bảo đảm phù hợp với từng địa phương trong vùng và tiểu vùng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tin tưởng cấp ủy chính quyền và nhân dân các tỉnh trong vùng Đông Nam Bộ.
Nhất định sẽ phát huy mạnh mẽ hơn nữa kinh nghiệm đổi mới, truyền thống cách mạng.
Anh hùng vẻ vang, phẩm chất cao quý, rất tốt đẹp, năng động, sáng tạo, nghĩa tình của người miền Đông.
Cùng với các ban bộ ngành trung ương và cấp ủy chính quyền các cấp trong cả nước.
Nỗ lực phấn đấu mạnh mẽ hơn nữa, quyết tâm thực hiện thắng lợi nghị quyết của Bộ Chính trị lần này.
Tạo bước chuyển mới có tính đột phá trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo đảm quốc phòng an ninh ở vùng Đông Nam Bộ.
Theo tinh thần cả nước vì vùng Đông Nam Bộ, vùng Đông Nam Bộ quyết vươn lên cùng với cả nước.
Và vì cả nước, luôn luôn là đầu tàu, là động lực phát triển mạnh mẽ nhất của cả nước.